Đây tại địa bàn tỉnh Hậu Giang, tình trạng cho vay lãi nặng bắt đầu tái diễn âm thầm trở lại. Để trốn tránh bị pháp luật xử lý cũng như mở rộng địa bàn.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu các đường dây cho vay rụ rỗ lôi kéo nhiều người làm việc cho chúng.
Rồi biến họ thành công cụ kiếm tiền với thủ đoạn tinh vi.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Mới đầu, Lương Đức Tiến, sinh năm 2000, chú thành phố Hà Nội.
Được người quen rủ vào Nam bán quần áo thuê.
Khi vào đến thành phố Cần Thơ cuối tháng 4 vừa qua.
Thì Tiến mới biết công việc thực sự là đi thu nợ và cho vay.
Theo chỉ đạo, hướng dẫn của chủ, Lương Đức Tiến xuống huyện Vị Thủy.
Thành phố Vị Thanh thu nợ và cho vay với lãi suất vượt hơn 15 lần quy định của pháp luật.
Sau gần một tháng hoạt động, Tiến bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy.
Bắt và khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
nguyễn thế anh chủ tỉnh ninh bình khai nhận được một người đồng hương giới thiệu vào thành phố cần thơ bán hàng
Viết giấy tờ các thứ. Cũng như trường hợp của.
nguyễn thế anh chủ tỉnh ninh bình khai nhận được một người đồng hương giới thiệu vào thành phố cần thơ